Có khi nào quý vị biết có nhiều khoản thu sai quy định, thậm chí là vượt mức quy định nhưng vẫn tặc lưỡi đóng cho xong chuyện, vì dù sao thì con mình vẫn học ở đó.
Vâng, và đó là câu chuyện luôn luôn có thật và nó tồn tại thật. Và số phụ huynh, giáo viên thực sự dám lên tiếng vì điều đó chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Mới đây thì trường Trung học cơ sở Ba Đình đã phải trả lại cho phụ huynh hơn 140 triệu đồng vì thu sai quy định của nhà nước.
Thế nhưng cũng từ đây, những việc làm sai của trường này mới được lộ rõ.
Theo quyết định số 51 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, mức thu cơ sở vật chất bán trú đối với học sinh trung học cơ sở là không quá 100.000 đồng một học sinh trên một năm.
Tuy nhiên, tháng 7 năm 2014, trường Trung học cơ sở Ba Đình đã thu của mỗi học sinh bán trú 500.000 đồng.
Tiền cơ sở vật chất ban đầu.
Nhưng do một số giáo viên phản ánh nên nhà trường đã trả lại cho mỗi phụ huynh học sinh 400.000 đồng.
Tuy nhiên, trước đó, năm học 2013-2014, trường Trung học cơ sở Ba Đình đã thu tiền cơ sở vật chất của học sinh là 600.000 đồng và số tiền này không hề được trả lại.
Cái khoản mà thu cơ sở vật chất ban đầu tiên là 500.000, sau đó bổ sung thêm 100.000 nữa là tổng 600.
Thì cái đấy thì.
Tôi có hỏi lại cô chủ nhiệm khóa trước thì cũng là nói là có thu.
Nhưng mà đến năm sau tôi chủ nhiệm là năm đấy là năm học 2014 2015 thì các con lúc đấy đã lên lớp 7 rồi.
Thì lúc đấy bắt đầu mới có thông tin là khóa dưới là được trả lại khoảng 400.000 từ cái khoản thu đấy, thu 500 ban đầu cơ sở vật chất.
Thì các con mà tôi chủ nhiệm năm đấy thì hiện tại cái thời điểm tôi chủ nhiệm là không hề được trả lại.
Và đến bây giờ là sau 2 năm, các con năm nay bắt đầu bước lên.
Lớp 9 thì cũng vẫn chưa có thông tin là được trả lại.
Bên cạnh đó, mỗi phụ huynh còn phải đóng thêm quỹ phụ huynh của lớp và quỹ phụ huynh của nhà trường.
Riêng tiền phụ huynh nhà trường là 400.000 đồng mỗi phụ huynh.
Quỹ phụ huynh trường là một cái quỹ phụ huynh tù mù nhất.
Bởi vì là thu vào từng đấy tiền, ví dụ như trường tôi đây thu 200.000 một học kỳ, nhân lên 400.000 một năm, nhân với số học sinh là khoảng 1.400 học sinh.
Thì cái số tiền đó nó lên tới 560 triệu.
Nhưng mà cái chi thì họ có công khai chúng tôi là chi những cái gì đâu.
Quý phụ huynh giao nhà trường thì nhà trường hoàn toàn quản lý.
Chứ chúng tôi là không được biết những cái chuyện đó.
Và nếu như cuối năm ấy, cuối kỳ có báo cáo thì thực ra nó là rất chung chung.
Và chắc chắn chúng tôi không kiểm chứng được vấn đề đấy.
Và vì những phản ánh của phụ huynh nên vài ba năm trở lại đây, các trường đã biết vận dụng linh hoạt hơn trong việc thông báo các khoản thu ngoài quy định.
Tức không để lại dấu vết gì.
Trước mỗi cuộc họp, nhà trường có phổ biến với cả chúng tôi, cả ban phụ huynh.
Sau đó lên trên lớp là chỉ gọi là đọc cái khoản và tổng thu.
Đâu không để lại văn bản, cũng không để lại một cái gì cả.
Thì điều đấy là có xảy ra.
Và chúng tôi thì trước khi họp thì cũng thông thường được các khối trưởng cũng dặn rất là kỹ là không được để lại một cái dấu vết gì.
Vì tránh nó ra bên ngoài thì nhạy cảm, vấn đề rất là nhạy cảm.
Các cái khoản thu đấy.
Đây chỉ là một trong những cái thông báo về các khoản thu của học sinh khối 9 trường Trung học cơ sở Ba Đình Hà Nội năm học 2012.
Thế nhưng mà ngày nay thì những cái tờ thông báo như thế này đã không được gửi đến các phụ huynh của học sinh.
Những người trực tiếp đóng các khoản thu trong nhà trường này.
Và bằng cách nào đó để có được nó trong tay, như cái tờ thông báo này chẳng hạn.
Thì các phụ huynh cũng không bao giờ dám lên tiếng với những cái khoản thu được coi là rất vô lý này.
Và đây cũng chính là cái năm khởi nguồn của cái vấn đề lạm thu ở trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội.
Ngoài khoản tiền học phí theo quy định của nhà nước.
Thì đầu mỗi năm học, những khoản thu như tiền xây dựng trường, tiền đầu tư cơ sở vật chất ban đầu.
Tiền điều hòa, tiền nước uống, tiền hỗ trợ các câu lạc bộ, tiền phụ huynh lớp, tiền phụ huynh nhà trường, tiền phụ đạo, v v.
Luôn khiến các bậc phụ huynh đau đầu.
Không phải ai cũng dám lên tiếng.
Cái này thì nó rất là khó để mà thay đổi tư tưởng phụ huynh.
Bởi vì họ muốn là con em họ không bị để ý đến này.
Thật là nhiều gia đình bắt buộc phải đóng, người ta cũng không dám có ý kiến.
Bởi vì là một ý kiến nhỏ nhoi không thay đổi được gì.
Nhưng mà khi mà.
nó không phải là một cái quy tư không nó cộng rất nhiều khoản rất nhiều khoản đầu năm
Thì nhiều gia đình là thực sự ra là rất là khó khăn.
Vâng, không chỉ lạm thu, không chỉ là thu sai quy định hay vượt mức quy định của nhà nước.
Những khoản thu để ngoài sổ sách, chi không minh bạch với những khoản tiền mà cha mẹ học sinh đóng góp tại trường Trung học cơ sở Ba Đình, Hà Nội sẽ được chúng tôi làm rõ trong các bản tin sau. Mời quý vị quan tâm theo dõi.